Tại Sư đoàn 968 Quân khu 4 trong 2 ngày đã tiếp nhận 304 công dân từ các nước ASEAN về Việt Nam.
Các công dân nhập cảnh qua hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, tỉnh Quảng Trị.
Phần lớn là người Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Công tác tổ chức tiếp nhận cách ly đã được diễn ra nhanh gọn và an toàn.
Tại khu cách ly, lực lượng quân y sư đoàn 968 tổ chức thăm khám.
Đo thân nhiệt hai lần một ngày đối với toàn bộ công dân tại khu vực cách ly.
Để kịp thời sàng lọc những trường hợp có dấu hiệu bất thường, tiến hành lấy mẫu xét nghiệm. Ngày hôm nay đấy, sau khi chúng tôi tiếp.

nhờ làm tốt công tác diễn tập luyện tập và chuẩn bị tốt về mọi mặt
quảng trị sẵn sàng đón nhận một trăm năm mươi công dân
Tổ chức các hoạt động là bà con là phấn khởi và là yên tâm. Thời gian qua, Sư đoàn 968 đã chuẩn bị doanh trại, chỗ ăn ở để đón tiếp công dân ở các nước từ vùng dịch về.
Nhờ làm tốt công tác diễn tập, luyện tập và chuẩn bị tốt về mọi mặt. Trong thời gian vừa qua, sư đoàn đã huy động mọi nguồn lực, mọi lực lượng để làm tốt công tác chuẩn bị.
Quảng Trị, chúng tôi sẵn sàng đón nhận 150 công dân.
Ở địa bàn của tỉnh Thừa Thiên Huế, chúng tôi sẵn sàng đón nhận 200 công dân về nước.
Đến nay thì chúng tôi đã bố trí cho tất cả các công dân vào khu vực cách ly theo đúng quy định.
Dự kiến những ngày tới, số lượng công dân Việt Nam ở nước ngoài sẽ nhập cảnh nhiều.
Nên Sư đoàn 968 đang tập trung làm tốt công tác chuẩn bị mọi mặt để sẵn sàng tiếp nhận công dân về cách ly theo kế hoạch quy định của Bộ Quốc phòng.